Nâng chuẩn trình độ đào tạo của giáo viên là một trong những điểm đáng chú ý trong dự thảo luật giáo dục sửa đổi đang trình Quốc hội xem xét.
Bên hành lang Quốc hội, nhiều đại biểu cho rằng việc nâng chuẩn giáo viên là cần thiết nhưng cần có lộ trình cụ thể.
Điều 72 dự thảo luật giáo dục sửa đổi về trình độ chuẩn được đào tạo của nhà giáo quy định.
Có bằng tốt nghiệp cao đẳng sư phạm trở lên đối với giáo viên mầm non.
Có bằng tốt nghiệp đại học sư phạm trở lên đối với giáo viên tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Đối với môn học chưa đủ giáo viên được đào tạo trình độ đại học sư phạm.
Thì có bằng tốt nghiệp đại học chuyên ngành phù hợp và có chứng chỉ bồi dưỡng nghiệp vụ sư phạm.
Có bằng thạc sĩ đối với nhà giáo giảng dạy trình độ đại học.
Có bằng tiến sĩ với nhà giáo giảng dạy hướng dẫn luận văn thạc sĩ, hướng dẫn luận án tiến sĩ.
Trình độ chuẩn được đào tạo của nhà giáo giáo dục nghề nghiệp thực hiện theo quy định của luật giáo dục nghề nghiệp.
Nhiều đại biểu Quốc hội đồng tình với việc cần thiết nâng chuẩn trình độ giáo viên để nâng cao được chất lượng dạy và học. Cái việc nâng chuẩn giáo viên để mục tiêu là chúng ta nâng cao chất lượng giáo viên, kể cả về vấn đề kiến thức, kể cả về năng lực giảng dạy và kể cả về cái tâm sinh lý hiểu biết học sinh, để chúng ta hành xử với học sinh cho nó đúng mức, làm sao tạo ra cái phong trào là dạy tốt, học tốt. Và cái môi trường học tập ấy, nó phải thể hiện cái sự.
Tươi, lành mạnh và nó không có những cái biểu hiện xã hội phức tạp xảy ra trong nhà trường. Tuy nhiên, nếu quy định này được thông qua thì sẽ có khoảng hơn 40% giáo viên tiểu học và hơn 25% giáo viên trung học cơ sở không đủ điều kiện.
Vì vậy, theo các đại biểu, việc nâng chuẩn trình độ này cần được thực hiện theo lộ trình và theo từng địa bàn.
Trong dự thảo nó không quy định lộ trình đến năm 2026 hay là 30 mà cái lộ trình này là giao cho chính phủ.
Và chính phủ phải áp vào cái điều kiện thực tế.
Ta phải coi trọng cái đào tạo tại chỗ, những cái kỹ năng, những cái kiến thức của nhà giáo sao cho nó thực sự là chất lượng và hiệu quả.
Và cái chuẩn này này không chỉ là theo lộ trình, theo quy định của luật giáo dục, đó là tối thiểu.
Còn lúc nào chúng ta cũng phải nâng cả.
Hôm nay đã đạt chuẩn đó rồi thì phải tiếp tục nâng.
Bởi vì xã hội nó còn phát triển chứ còn bạn đến cái đỉnh đó nó không có cái mức dừng lại.
Bởi vì luật giáo dục của chúng ta và triết lý giáo dục của chúng ta là học cả đời.
Bên cạnh đó, các đại biểu Quốc hội cho rằng.
Việc nâng chuẩn trình độ cho giáo viên không chỉ ở việc nâng cao chất lượng đào tạo.
Kỹ năng giảng dạy mà còn cần nâng cao đạo đức nhà giáo.